Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, do hoạt động mạnh lên của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên mưa rông tại các tỉnh thành ở phía đông Bắc Bộ sẽ có xu hướng gia tăng dần trở lại.
Cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất nguy hiểm, người dân cần lưu ý đề phòng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ, giao động là từ 24 đến 32 độ.
Sang ngày 22 mưa giảm dần, nền nhiệt tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rông diện rộng.
Có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất trong 2 ngày tới là từ 29 đến 32 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 22 thì mưa rông sẽ giảm dần.
Khiến nền nhiệt tăng trở lại.
Nằm ở rìa nam giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua Bắc Bộ cũng như là Bắc Trung Bộ.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Đều có mưa rào và rải rác có rông vào lúc cuối ngày.
Có nơi có mưa với lượng khá, đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
cũng duy trì mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày mai trong ngưỡng là từ 31 đến 34 độ và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại vùng cao Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Sẽ chi phối thời tiết trong 3 ngày tới.
Nên về chiều tối thì có mưa rào và rông ở diện rộng.
Cục bộ xuất hiện những điểm có mưa vừa đến mưa to.
Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi, dao động là từ 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên về chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực vẫn có nắng gián đoạn nên mức nhiệt ngày đêm.
tiếp tục duy trì là từ hai mươi bốn ba mươi ba độ